Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cho biết, thời gian tới thành phố sẽ xây dựng một số cầu vượt bắc qua sông Tô Lịch và tuyến đường Láng.
Những cây cầu này được xây dựng nhằm giải quyết tình trạng mật độ giao thông ở khu vực này đang rất cao và giảm ùn tắc vào giờ cao điểm.
Theo đó, quy mô và vị trí của ba cầu vượt sông đưa ra gồm cầu Tô Lịch 1 nằm giữa cầu Cót và cầu 361.
Cầu Tô Lịch 2 nằm giữa cầu 361 và cầu Trung Hòa, cầu Tô Lịch 3 nằm giữa cầu Trung Hòa và cầu Hòa Mục.
Mỗi cầu có chiều dài dự kiến 40 mét.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, tuyến đường Láng có mật độ phương tiện giao thông rất cao và cũng là nơi có tập trung nhiều cơ quan đơn vị trường học.
Do đó, nhu cầu di chuyển qua đường Láng để sang phần đường đi bộ ven sông Tô Lịch và ngược lại cũng rất nhiều, nên việc xây dựng các cây cầu là điều cần thiết.